Sử dụng hung khí đánh nhau khiến một người thiệt mạng, 14 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định bắt khẩn cấp về hành vi giết người và gây rối trật tự công cộng.
Trong số 14 đối tượng bị bắt giữ trong vụ hỗn chiến thì Trần Thanh Hậu là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Do có mâu thuẫn cá nhân, Hậu đã rủ thêm nhiều đối tượng khác chuẩn bị hung khí và vỏ chai bia, hẹn nhau với nhóm của Phạm Trần Đức Duy để giải quyết mâu thuẫn.
Hậu quả khiến một thanh niên trong nhóm của Di thiệt mạng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa triệt phá đường dây làm giả con dấu tài liệu quy mô lớn do Trần Tiến Thành và đồng bọn thực hiện.
Bắt giữ toàn bộ số đối tượng trong đường dây, thu giữ một số lượng lớn giấy tờ giả các loại, máy móc, dụng cụ phục vụ cho việc sản xuất, in ấn giấy tờ giả.
Thủ đoạn của nhóm này là giao trên mạng xã hội nhận làm các loại văn bằng chứng chỉ, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, giấy đăng kiểm, sổ tiết kiệm ngân hàng.
Khách có nhu cầu, nhóm sẽ liên hệ qua các ứng dụng Zalo, Telegram để giao dịch nhận chuyển tiền qua ngân hàng và lấy thông tin.
Sau thời gian dài theo dõi, cuối tháng 5, cảnh sát mai phục tại trung cư trên đường Đỗ Xuân Hợp, phường Phước Long B, thành phố Thủ Đức.
Khống chế hai nghi can đang ôm thùng giấy tờ giả. Cùng lúc này, tổ trinh sát ập vào căn hộ bên trên bắt Trần Tiến Thành.
Thông qua 10 người môi giới, mỗi ngày anh em của Thành sản xuất khoảng 20 loại giấy tờ giao cho các đại lý.
Tính đến nay, hai người này thừa nhận đã làm hàng nghìn bằng cấp, sổ, tem kiểm định giả, thu lợi tiền tỷ.
Từ lời khai của người này, cảnh sát bắt thêm Đạt và 8 người môi giới khác.
Liên tiếp trong 2 ngày, Công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An phá thành công hai chuyên án, bắt 7 vụ.
10 đối tượng về các hành vi mua bán vận chuyển, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Điển hình là vào ngày 7 tháng 6, Công an thị xã Thái Hòa chủ trì phối hợp với đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1. Bầm mì này. Đúng không? Đúng phổ biến không?
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Nghệ An phá thành công chuyên án.
Triệt xóa đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ huyện Quế Phong về thị xã Thái Hòa.
Bắt giữ đối tượng Thò Bá Cha, trú tại huyện Quế Phong, thu giữ 2.000 viên ma túy tổng hợp và một số lượng ma túy đá.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội vận chuyển trái phép chân ma túy.
Với hai đối tượng là Hứa Văn Bắc, chú tại Con Tum và Trần Văn Thọ, chú tại Tuyên Quang.
Bắc và Thọ bị tổ công tác phòng cảnh sát giao thông phát hiện điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Nên ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên, hai đối tượng không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy và ném lại một túi ni lông chứa hai gói màu trắng nghi là ma túy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng truy bắt được các đối tượng.
Qua giám định xác định hai gói chất rắn màu trắng là methamphetamine với tổng trọng lượng là 2 kg.
Như tin đã đưa, ngày hôm nay hơn 110.000 thí sinh tại thủ đô Hà Nội đã chính thức bước vào kỳ thi tuyển sinh.
Vào lớp 10 các trường công lập.
Sáng nay các em bắt đầu môn thi đầu tiên, môn ngữ văn.
Vấn đề an ninh an toàn đã được quán triệt và đặt lên hàng đầu.
Tại hơn 200 điểm thi, hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ công an được bố trí chia làm hai vòng gồm vòng trong và vòng ngoài.
Để đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho kỳ thi này.
Điểm thi trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai, quận Bắc Từ Liêm.
Hơn 6 giờ sáng, nhiều phụ huynh, học sinh đã có mặt.
Cùng với đó là lực lượng công an để đảm bảo an ninh trật tự, hướng dẫn, phân luồng giao thông, tránh sự cố xảy ra.
Các đồng chí công an của địa bàn và tất cả các anh chị tình nguyện viên.
Cũng đã có mặt rất là sớm để phân luồng, để chỉ dẫn các phụ huynh để xe để và hướng dẫn cho các em vào trong trường rất là tốt.
Mình cũng đã thấy là các đồng chí công an cũng đã làm rất là tốt phần việc là phân luồng.
Và cũng nhắc nhở phụ huynh để để xe vào đúng nơi quy định.
Cũng như là vẫn giữ để cho con đường Võ Quý Huân vẫn thông suốt về mặt giao thông.
Là một trong những địa phương.
Có số thí sinh dự thi đông nhất cả nước.
Thành phố Hà Nội đã chuẩn bị kỹ lưỡng về mọi mặt, tổ chức kỳ thi đảm bảo nghiêm túc, trung thực và tạo điều kiện tốt nhất cho thí sinh.
Trong đó, Công an thành phố đã phân công lực lượng bảo vệ các khâu như ra đề, in sao đề thi, áp tải vận chuyển đề thi, bài thi, coi thi, chấm phách, chấm thi.
Đồng thời đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy trong và ngoài khu vực thi.
Thi vào của trường.
Minh Khai là điểm phức tạp về an toàn giao thông.
Do ở đây chỉ có một tuyến đường đi vào, tuyến đường thì lòng đường nhỏ, hẹp và vỉa hè thì nhỏ.
Nên để đảm bảo về công tác phân luồng cũng như để đảm bảo về trật tự an toàn giao thông thuận lợi nhất cho các thí sinh đến thi.
Thì công an phường đã bố trí ở hai điểm chốt cách cổng trường 50 m và bố trí điểm cho phụ huynh học sinh gửi xe tại trung tâm văn hóa của quận.
Không ảnh hưởng đến quá trình lưu thông của các cháu.
Tại vòng trong, Công an thành phố Hà Nội bố trí thêm mỗi điểm thi 2 đến 3 cán bộ chiến sĩ.
Bên cạnh đó, cắt cử thêm lực lượng trực tại các đoạn tường bao quanh các điểm thi có tiếp giáp nhà dân.
Với tính chất cạnh tranh khốc liệt của kỳ thi, có tới hơn 110.000 thí sinh đăng ký dự thi.
Nhưng chỉ tiêu vào các trường công lập của Hà Nội chỉ là hơn 72.000 học sinh.
Việc tổ chức kỳ thi diễn ra an ninh, an.
Toàn và công bằng, khách quan, đảm bảo chất lượng đầu vào cấp trung học phổ thông là mục tiêu trọng tâm của ngành giáo dục và đào tạo thủ đô.
Tin phóng viên vừa truyền về cách đây ít phút, ba người đã tử vong trong một vụ cháy nhà tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vào rạng sáng ngày hôm nay.
Cụ thể vào lúc 0 giờ 32 phút nhận được tin báo cháy tại căn nhà số 53/6 đường Nguyễn Thiện Thuật, phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều 3 xe chữa cháy, một xe cứu nạn cứu hộ, một xe chỉ huy cùng 30 cán bộ chiến sĩ khẩn trương tới hiện trường.
Tại hiện trường, đám cháy bắt đầu lan ra các nhà bên cạnh.
Trong căn nhà có 11 người đang mắc kẹt.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phối hợp cùng người dân nhanh chóng giải cứu 6 người, trong đó có một số trẻ nhỏ.
Hai người khác tự thoát được qua mái nhà.
Đến khoảng hơn 1 giờ sáng, đám cháy cơ bản được khống chế.
Lực lượng chức năng phát hiện thi thể hai cháu nhỏ và một cụ ông khoảng 70 tuổi.
Ở khu vực tầng trệt của căn nhà, nhiều vật dụng đã bị cháy rụi.
Đây là căn nhà vừa để ở vừa kết hợp kinh doanh tạp hóa.
Lực lượng công an đã tiến hành phong tỏa hiện trường và điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc vừa đưa ra khuyến cáo về việc xuất hiện nhiều website giả mạo thông tin.
Lịch ngừng giảm cung cấp điện tại các tỉnh thành phố phía Bắc có địa chỉ tại lichcupdien.org và lichcatdien.com.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc khẳng định các website có địa chỉ như trên không phải là của đơn vị.
Và cũng không phải là của bất cứ đơn vị thành viên nào của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Hiện đơn vị này chỉ sở hữu website tại địa chỉ npc.com.vn.
Và khách hàng có thể tra cứu lịch ngừng giảm cung cấp điện tại website trung tâm chăm sóc khách hàng.
Có địa chỉ cskh.npc.com.vn hoặc liên hệ tổng đài trung tâm chăm sóc khách hàng 1900 6769 để được hỗ trợ.
Quý vị vừa theo dõi bản tin 113 online trưa nay, tiếp theo sẽ là Sức khỏe 365 với những thông tin hữu ích về y.
Thưa quý vị, sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, mới đây Công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bắt giữ 5 đối tượng trong đường dây thành lập hàng chục công ty ma để mua bán trái phép hóa đơn.
Thuế giá trị gia tăng, thu lời bất chính gần 3 tỷ đồng.
Năm đối tượng gồm Nguyễn Dụng Huyền, Lê Thị Hoa, Đặng Nguyệt Minh, Nguyễn Thị Nhung và Nguyễn Thị Liên.
Đều trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Khám xét nơi ở của các đối tượng thu giữ 16 USB token chữ ký số của 16 công ty.
Ba con dấu của ba công ty cùng nhiều tài liệu liên quan đến hành vi bán trái phép hóa đơn.
Trước đó, công an huyện Triệu Sơn đã phát hiện công ty trách nhiệm hiệu hạn xây dựng thương mại và vận tải Hải Phong.
Đăng ký hoạt động từ ngày 30 tháng 3 năm 2022, địa chỉ tại thị trấn Triệu Sơn do Nguyễn Thị Hương đứng ra thành lập.
Không có bất kỳ hoạt động kinh doanh nào và có dấu hiệu mua bán hóa đơn trái phép.
Cơ quan công an xác định công ty này là do Minh, Nhung và Liên điều hành và tìm cách bán hóa đơn.
Cho các công ty doanh nghiệp có nhu cầu mua hóa đơn để kê khai báo cáo thuế.
Xuất hóa đơn giá trị gia tăng không có hàng hóa, dịch vụ kèm theo với giá giao động từ 2 tới 8% giá trị hóa đơn.
Từ tháng 3 năm 2022 đến khi bị phát hiện, các đối tượng đã mua hóa đơn đầu vào khống.
Với số lượng rất lớn từ nhiều công ty khác nhau.
Sau đó xuất khống tổng cộng 580 hóa đơn.
Với tổng số tiền giao dịch khoảng 30 tỷ đồng cho nhiều đơn vị.
Các đối tượng còn khai báo từ đầu năm 2022 đến khi bị bắt đã lập khống 4 công ty.
Và trực tiếp làm kế toán thuế cho 12 công ty có hoạt động kinh doanh thực tế.
Với mục đích mua bán hóa đơn, hợp thức hóa hóa đơn chứng tử.
Làm giảm số thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp.
Để thu lời bất chính với số tiền lớn.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Trung Hiếu.
Xã Long Thọ, huyện Nhân Trạch để điều tra và làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu vào cuối năm 2022, Hiếu liên hệ với gia đình đối tượng Nguyễn Trí Kha.
Trú tại tp hcm là một trong sáu gia đình có con đã tham gia vụ cố ý gây thương tích.
Tại ấp Phước Lý, xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch để lừa chạy án.
Hiếu tự giới thiệu bản thân có quen biết với một số cơ quan tiến hành tố tụng tại huyện Nhân Trạch.
Có khả năng chạy án được cho Kha được hưởng án treo, chạy được cả hồ sơ vụ án không đưa ra xét xử.
Từ cuối tháng mười hai năm 2022 đến tháng 1 năm 2023.
Bốn đối tượng Kha đã đưa cho Hiếu nhiều lần với tổng số tiền 380 triệu đồng để chạy án.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua đã xảy ra nhiều vụ việc người dân bị các đối tượng mạo danh.
Cơ quan công an, viện kiểm sát, tòa án, người quen lãnh đạo cấp cao.
Để lừa đảo và chiếm đoạt tài sản.
Và nhiều vụ việc thì các đối tượng đã lừa đảo chót lọt chiếm đoạt tiền của người dân.
Tuy nhiên thì mới đây tại huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang, nhờ sự phối hợp giữa cơ quan công an và ngân hàng.
Một vụ lừa đảo hòng chiếm đoạt tài sản của người dân đã bị chặn đứng.
Với lý do phục vụ việc xác minh, điều tra, các đối tượng đề nghị nạn nhân cung cấp thông tin.
Về số căn cước công dân, số tài khoản tiền gửi, sổ tiết kiệm tại ngân hàng.
Các đối tượng liên tục điện thoại thúc ép nạn nhân rút hết số tiền gửi tiết kiệm.
Chuyển vào tài khoản do các đối tượng cung cấp để chứng minh bản thân không tham gia vào đường dây buôn bán ma túy.
Nếu không sẽ phải đi tù 3 năm.
Khoản này, thế số tài khoản này không phải người nhà tôi thì rút thì mất hết à? Xong thì cô bảo này chứ không, chúng cháu đây là chúng cháu đang làm thi hành nhiệm vụ.
Chúng cháu làm như thế này là bảo cô rút ra để sau là xong công việc chúng cháu lại quay lại.
Chúng nói cháu gửi cho cô hẳn hoi như lúc đầu.
Thế xong thì cô lúc đấy cô cũng hơi tin tin.
Do không hiểu biết và lo sợ trước thông tin trên, nạn nhân đã cung cấp cho đối tượng biết.
Bản thân có gửi tại Agribank chi nhánh huyện Tân Yên hơn 200 triệu đồng.
Và ngay lập tức đến ngân hàng để chuyển tiền.
Tuy nhiên, tại ngân hàng nhận thấy nạn nhân có biểu hiện khác thường.
Cán bộ ngân hàng đã tạm dừng giao dịch.
Vụ việc vừa rồi xảy ra ở Tân Yên cũng là một trong những trường hợp.
Mà chúng tôi đã gần như là cũng đã tập huấn nhiều cho anh em để nhận biết được.
Thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo trên không gian mạng.
Thì chủ yếu vẫn tập trung vào người cao tuổi, nhóm người cao tuổi.
Ở đây thì chúng tôi nhận biết rồi.

Người cao tuổi tự nhiên đến ngân hàng lại rút tiền gửi tiết kiệm trước hạn chẳng hạn.
Hay là chuyển một số lượng tiền rất lớn qua tài khoản.
Và những cái tài khoản đấy là những cái tài khoản của những ngân hàng.
Số tài khoản rất lạ.
Để phòng chống tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản nói chung.
Lực lượng công an đề nghị người dân cần cảnh giác.
Thường xuyên bảo vệ thông tin cá nhân, không chuyển tiền.
Cung cấp thông tin cá nhân khi chưa biết rõ người nhận tiền.
Nhận thông tin đó là ai, với mục đích gì?
Tuyệt đối là không thực hiện các hành vi.
Như chuyển tiền, chuyển khoản đến các tài khoản mà mình không biết tài khoản đó là ai.
Không biết người mà mình chuyển tiền đến là ai.
Thì việc thực hiện cái hậu quả qua cái mấu chốt cuối cùng.
Cái vấn đề là cái dòng tiền.
Mình không xê dịch thì cái hậu quả nó sẽ không xảy ra.
Cái đấy vẫn là vấn đề.
Và khi mà có cái sự bất thường, những cái mà nó không theo quy luật.
Thì cái đấy là nên có sự trao đổi với những người thân trong gia đình.
Không nên giấu hoặc là bưng bít thông tin.
Để tội phạm người ta lợi dụng.
Để phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Người dân cũng cần thường xuyên cập nhật qua nhiều kênh thông tin các hình thức thủ đoạn lừa đảo.
Để mỗi người dân là một tuyên truyền viên tích cực về thủ đoạn lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản nói riêng, thủ đoạn tội phạm nói chung.
Để nhiều người cùng biết và phòng tránh.
Tiếp tục thông tin tại Quảng Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự bắt giữ người trái pháp luật.
Khởi tố bị can đối với Phùng Tuấn Phong, Văn Tiến Hùng, Trần Việt Anh cùng 17 tuổi.
Võ Công Như Trọng, Võ Công Như Đức cùng 18 tuổi.
Để phục vụ cho công tác điều tra và mở rộng vụ án.
Vào chiều ngày 19 tháng 3 năm 2023.
Nghi ngờ hai thanh niên điều khiển mang biển kiểm soát của thành phố Đà Nẵng.
Đến tiệm sửa xe máy ở phường Điện Dương, thị xã Điện Bàn.
Nằm trong nhóm đã đánh bạn mình.
Phong đã tụ tập khoảng mười thanh niên mang theo hung khí vào đánh hai thanh niên này.
Tuy nhiên do chủ quán ngăn cản nên nhóm của Phong đã tấn công.
Ép hai thanh niên lên xe máy để trở đi nơi khác.
Một người bỏ chạy được, người còn lại bị các đối tượng trở đến vườn cọ.
Thuộc phố Hà Quảng Bắc, phường Điện Dương, rồi hành hung gây thương tích.
Khi người dân phát hiện can ngăn, nhóm của Phong đã chở người này đi nơi khác.
Để tiếp tục hành hung, sau đó thả nạn nhân tự đi bộ về.
Tại Lai Châu.
Chỉ bán số lô đề cho người quen, người mới chơi thì phải được người quen giới thiệu.
Đồng thời đã sử dụng qua mạng xã hội Zalo, Telegram và Facebook.
Đối chiếu thắng thua trong ngày rồi xóa tin ngay.
Đây là thủ đoạn của ba đối tượng tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề.
Vừa bị công an tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Khám xét khẩn cấp nhà của ba đối tượng Đặng Thị Phương, Nguyễn Thị Tươi và Vũ Thị Thúy.
Ban chuyên án đã tạm giữ nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Đặc biệt tại nhà Đặng Thị Phương, cơ quan điều tra phát hiện thu giữ 5 gói ni lông.
Bên trong có chứa chất nhựa màu nâu đen có tổng khối lượng 19,6 gram.
Đối tượng khai là thuốc phiện và ba túi mật động vật.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu ba đối tượng khai nhận đã thực hiện hành vi đánh bạc.
Dưới hình thức bán số lô số đề trong thời gian dài.
Số tiền giao dịch liên quan đến hành vi đánh bạc là hơn 9 tỷ đồng.
Còn tại Thừa Thiên Huế, với hành vi tàng trữ hàng cấm.
Đối tượng Đoàn Trân Mẫn trú tại phường An Hòa, thành phố Huế.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế khởi tố vụ án và khởi tố bị can bắt tạm giam.
Vào khoảng 4 giờ sáng ngày 6 tháng 6, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an tp Huế.
Đã phát hiện bà Nguyễn Thị Thỉ là mẹ vợ của Mẫn.
Đang cất giấu tại nhà 1.490 bao thuốc lá z.
Tiếp tục khám xét tại nhà Mẫn, phát hiện thêm 1.600 bao thuốc lá nhập lậu.
Tại cơ quan công an, bà Thị và Mẫn khai nhận số thuốc lá lậu trên.
Là được nhập từ Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Hiện công an tp Huế đã tạm giữ toàn bộ số thuốc lá nhập lậu này.
Và tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định.